Trong quá trình mở rộng điều tra sai phạm tại Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã thi hành quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Tấn Long, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Biên Hòa.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Biên Hòa để điều tra về tội vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Nguyễn Tấn Long bị bắt giữ để điều tra làm rõ về tội vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Tại dự án khu dân cư thương mại Phước Thái, phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa, do công ty cổ phần đầu tư và kinh doanh nhà Phước Thái làm chủ đầu tư.
Bị bắt khởi tố cùng ngày với bị can Nguyễn Tấn Long trong vụ án này còn có Trương Thành Giàu và Nguyễn Mộng Hiền.
Cùng ở Trung tâm Phát triển Quỹ đất tỉnh Đồng Nai chi nhánh Biên Hòa, Hồ Bá Minh, nguyên Phó trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường tp Biên Hòa.
Trương Quốc Tuấn, nguyên tổng giám đốc Công ty Cổ phần Kinh doanh nhà Phước Thái, Nguyễn Hữu Thành, người bị thu hồi đất tại dự án khu dân cư thương mại Phước Thái.
Liên quan đến sai phạm trong dự án này, trước đó vào ngày 25 tháng 1 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Lê Viết Hưng, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Đồng Nai và một số cán bộ có liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Tổng công ty sản xuất xuất nhập khẩu Bình Dương.
Trách nhiệm hữu hạn một thành viên, còn gọi là Tổng công ty 3 tháng 2, theo quyết định khởi tố vụ án hình sự số 2 PC03 ngày 16 tháng 12 năm 2000.
Của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương và quyết định số 14 QĐ VKSP1 ngày 3 tháng 9 năm 2020 của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Dương về việc chuyển vụ án để điều tra theo thẩm quyền.

Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bổ sung vụ án hình sự tham mô tài sản xảy ra tại Tổng công ty Sản xuất Xuất nhập khẩu Bình Dương.
Và một số đơn vị liên quan, ra quyết định khởi tố bổ sung đối với bị can.
Nguyễn Văn Minh, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên kiêm Tổng Giám đốc Tổng Công ty Sản xuất Xuất nhập khẩu Bình Dương trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tổng công ty Sản xuất Xuất nhập khẩu Bình Dương, Công ty Cổ phần.
Trần Nguyên Vũ, nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Sản xuất Xuất nhập khẩu Bình Dương Công ty Cổ phần.
Huỳnh Thanh Hải, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên kiêm Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đầu tư và quản lý dự án Bình Dương.
Ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Võ Hồng Cường, Chủ tịch kiêm Giám đốc Công ty Cổ phần Hưng Vượng.
Ra quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Thục Anh.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Công ty trách nhiệm hữu hạn Phát triển, con gái của Nguyễn Văn Minh.
Trần Đình Như Ý, Chủ tịch Hội đồng thành viên Công ty trách nhiệm hữu hạn Phát triển.
Cả 6 bị can đều bị khởi tố về tội tham mô tài sản theo Điều 353 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra triệt để, mở rộng vụ án.
Và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản cho nhà nước.
Sông A Tổng, đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm vừa bị lực lượng công an bắt giữ.
Tại bản Co Tang, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La vào sáng nay.
Đối tượng Sồng A Tổng trú tại bản Co Tang, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Bị truy nã theo quyết định truy nã ngày 31 tháng 8 năm 2018 của cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Sơn La về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại nhà của đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ ba khẩu súng tự chế.
Cùng một số vật chứng liên quan khác.
Liên quan đến vụ việc xôn xao clip chốt cọc đất vui như hội tại tỉnh Bình Phước.
Vào ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân huyện Lộc Ninh cho biết là đã có quyết định xử phạt hành chính.
Đối với công ty trách nhiệm hữu hạn địa ốc Nam Khương 100 triệu đồng.
Theo quyết định xử phạt, thì công ty trách nhiệm hữu hạn địa ốc Nam Khương có địa chỉ.
Tại thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương do ông Vũ Văn Khương là chủ tịch kiêm giám đốc công ty.
Đã thực hiện hành vi vi phạm hành chính kinh doanh dịch vụ môi giới bất động sản.
Đồng thời vừa là nhà môi giới, vừa là một bên thực hiện hợp đồng.
Trong một giao dịch kinh doanh bất động sản.
Trước đó như đã thông tin, vào ngày 21 tháng 2 trên mạng xã hội Facebook xuất hiện clip.
Ghi lại cảnh một nhóm môi giới bất động sản dựng dạp bán đất với sự tham gia của hàng trăm người.
Như đi chảy hội tại tỉnh Bình Phước.
Điều khiến nhiều người không khỏi giật mình là các giao dịch đặt cọc đất diễn ra liên tục chỉ trong ít phút.
Theo hình ảnh trong clip dài khoảng hơn 4 phút được chia sẻ, thì nhóm môi giới bất động sản.
Cho dựng dạp trên mảnh đất trống.
Bên cạnh con đường có hàng chục chiếc xe ô tô. Nhiều nhân viên mặc quần áo vest, cầm cặp da và sổ đỏ.
Chạy đi chạy lại liên tục thông báo khách chốt cọc.
Phía công ty cũng giới thiệu đây là dự án Lộc Khánh và thông báo liên tục trên loa.
Việc các lô đất được chôn, được chốt lẫn trong tiếng nhạc inh ỏi.
Chỉ trong vài phút của clip thì đã có hàng chục lô đất được khách chốt đặt cọc.
Liên quan đến thông tin về dự án Lộc Khánh, ông Trần Quang Vinh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Lộc Khánh, huyện Lộc Ninh cho biết là tại địa phương.
Hiện không có bất cứ dự án khu dân cư nào được cấp phép.
Thưa quý vị, sau vụ tai nạn giao thông đường thủy đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại tỉnh Quảng Nam.
Các lực lượng chức năng đã triển khai nhiều.
Kế hoạch tăng cường bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường thủy.
Trong đó tập trung kiểm tra công tác chấp hành luật đường thủy nội địa.
Tại các khu vực bến đỏ, bến phà ngang sông.
Mới đây, Thanh tra Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội đã tổ chức tổng kiểm tra hoạt động vận tải khách.
Trên toàn địa bàn và cũng đã phát hiện không ít vi phạm, ghi nhận của phóng viên INTV.
Bến phà chở khách ngang sông trên địa bàn xã Chương Dương, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Mặc dù đã có áo phao trên phà, nhưng theo thói quen, không ít hành khách vẫn cố tình bỏ quên điều này.
Để đảm bảo an toàn, lực lượng thanh tra giao thông đã liên tục tăng cường nhắc nhở các hành khách. Người dân đi đò nhiều khi người ta mặc quần áo đẹp mà người ta cầm vào cái áo phao là người ta rất ngại, người ta mặc là người ta rất ngại mà có khi.
Theo đại diện thanh tra giao thông, hiện trên địa bàn thành phố có 25 bến thủy được cấp phép hoạt động vận chuyển hành khách.
Nhưng chỉ còn 19 bến đang vận chuyển khách, chủ yếu trên sông Hồng và khu vực Chùa Hương.
Qua kiểm tra, các bến thủy nội địa trên địa bàn thành phố Hà Nội cơ bản vẫn chấp hành tốt các điều kiện an toàn.
Thống kê cho thấy, sau ít ngày ra quân, lực lượng chức năng đã xử lý không ít vi phạm như không hướng dẫn hành khách sử dụng dụng cụ cứu sinh.
Trở quá số lượng hành khách quy định. Đây cũng là những vi phạm tiềm ẩn không ít nguy cơ tai nạn giao thông đường thủy.
Đội thanh tra giao thông đường thủy nội địa mở đợt cao điểm huy động 100% quân số.
Rà soát kiểm tra tất cả các bến khách ngang sông trên địa bàn thành phố.
Và yêu cầu tất cả bến khách ngang sông trên địa bàn toàn thành phố chấp hành đúng các quy định.
Đặc biệt các bến khách ngang sông mà vi phạm nhiều lần.
Thì đội thanh tra giao thông đường thủy sẽ kiến nghị chánh thanh tra.
Sở Giao thông Vận tải đề nghị Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Thu hồi giấy phép mở bến, đình chỉ các hoạt động chở khách đối với các bến thủy nội địa và đối với các phương tiện thủy.
Bên cạnh đó, ghi nhận thực tế cho thấy dù lực lượng chức năng đã liên tục tổ chức công tác kiểm tra.
Nhưng vẫn còn không ít trường hợp đò đối lưu chưa thực hiện nghiêm quy định về an toàn giao thông.
Để đảm bảo an toàn cho tài sản cũng như tính mạng của hành khách.
Lực lượng thanh tra giao thông đường thủy nội địa của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội khuyến cáo đối với người dân.
Khi tham gia giao thông vận tải đường thủy nội địa đối với tại các cái bến đò, bến phà.
Thì đề nghị người dân chấp hành nghiêm túc các quy định của luật giao thông đường thủy nội địa.
Và phải mặc áo phao trước khi lên đò để đảm bảo tính mạng cho chính mình.
Và đảm bảo an toàn trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa nói chung.
Bên cạnh việc tổng kiểm soát các bến chở khách trong đợt cao điểm này.
Lực lượng thanh tra giao thông cũng thường xuyên kiểm tra, nhắc nhở đối với hoạt động.
Tại khu di tích thắng cảnh Chùa Hương trong mùa lễ hội.
Nhận 50.000 đồng để vận chuyển thuê 1.400 bộ kit test nhanh COVID-19 không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đối tượng Vi Văn Trân vừa bị phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện bắt giữ.
Chiều qua, trong quá trình làm nhiệm vụ tại đường Lê Hồng Phong, phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn.
Tổ công tác phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh phát hiện tiến hành kiểm tra xe ô tô do Vi Văn Trân điều khiển.
Trên xe chở hai thùng các tông chứa 1.400 bộ kit test nhanh covid mười chín, không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Trân khai được Lý Thị Hợp trú tại đường Trần Đăng Ninh, phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn.
Thuê vận chuyển đi cất giấu tại khu vực Chùa Tiên, phường Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn để sau đó mang đi tiêu thụ.
trân khai được lý thị hợp trú tại đường trần đăng ninh phường chi lăng tp lạng sơn để sau đó mang đi tiêu thụ

Lực lượng chức năng đã tạm giữ lô hàng có trị giá khoảng 94 triệu đồng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó liên tiếp trong các ngày cuối tháng 2, lực lượng chức năng thành phố Móng Cái đã phát hiện và bắt giữ được nhiều vụ buôn bán.
Vận chuyển thuốc và vật tư phòng chống dịch nhập lậu từ Trung Quốc.
Trong đó bắt giữ một đối tượng vận chuyển 400 hộp thuốc hỗ trợ điều trị covid mười chín nhập lậu.
Một đối tượng vận chuyển mua bán 1.100 bộ kit test nhanh covid mười chín không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Bắt giữ một đối tượng vận chuyển hơn 3.300 viên thuốc do Trung Quốc sản xuất nhưng không có hóa đơn chứng tử.
Bộ Y tế vừa có công điện gửi ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương nhằm khắc phục tình trạng khan hiếm vật tư y tế.
Trang thiết bị y tế phòng chống dịch COVID-19 trên thị trường, bảo đảm chất lượng sản phẩm với giá thành hợp lý.
Bộ Y tế đề nghị các địa phương tiếp tục chỉ đạo các đơn vị sản xuất nhập khẩu trang thiết bị y tế phòng chống dịch covid mười chín.
Chủ động hoạt động sản xuất kinh doanh.
Để đáp ứng nhu cầu sử dụng trang thiết bị y tế phòng chống dịch và bảo đảm bình ổn giá trang thiết bị y tế.
Tăng cường thanh tra kiểm tra việc niêm yết giá bán và ngăn chặn các hành vi lợi dụng tình hình khan hiếm trang thiết bị y tế trên thị trường.
Để đầu cơ găm hàng, mua gom hàng hóa để trục lợi.
Đồng thời chỉ đạo Sở Y tế giao nhiệm vụ cho các bệnh viện, trạm y tế, nhà thuốc, đại lý bán lẻ.
Thực hiện niêm yết giá bộ xét nghiệm SARS cov 2 và bảo đảm chất lượng cung ứng sản phẩm này đến người dân.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Thời gian qua, do tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, việc mua bán hàng hóa qua mạng xã hội.
Việc chuyển tiền, nhận tiền qua các tài khoản ngân hàng trở nên phổ biến.
Trước tình hình đó, lợi dụng việc một số người dân thiếu cảnh giác.
Thiếu kiến thức về giao dịch chuyển khoản ngân hàng.
Nhiều đối tượng đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng, phản ánh tại tỉnh Ninh Bình.
Mới đây, Công an huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình đã điều tra bắt giữ đối tượng Lê Văn Toản.
Chú xã Sơn Lai, huyện Nho Quan.
Theo điều tra, lợi dụng sự chủ quan thiếu cảnh giác của một số tổ chức cá nhân.
Trong quá trình mua bán trực tuyến, chuyển tiền qua tài khoản các ngân hàng.
Lê Văn Toản đã thực hiện 8 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Gây thiệt hại gần 45 triệu đồng trên địa bàn các huyện Nho Quan, Gia Viễn và thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình. Anh Lê Văn Toản gọi điện hỏi.
Tôi một cái loa kéo trị giá 5 triệu mốt thì anh ấy có thực hiện chuyển khoản và chụp màn hình giao dịch thành công số tiền 5 triệu mốt và chuyển qua Zalo. Thì tôi cũng tin tưởng như bao khách hàng mua online khác thì tôi cho nhân viên giao hàng. Nhưng hôm sau và hôm sau nữa thì không thấy tiền về tài khoản, thì tôi có liên lạc với anh Toản, nhắn tin, gọi điện thì không liên lạc được. Thủ đoạn của Toản là đến các công ty, cửa hàng hoặc tìm kiếm người bán hàng trên mạng xã hội.
Hỏi mua sản phẩm, sau đó chốt đơn và hứa thanh toán tiền hàng qua tài khoản.
Sau đó, Toản chụp lại các giao dịch chuyển tiền rồi chỉnh sửa thời gian giao dịch.
Chủ tài khoản, số tài khoản của người thụ hưởng và gửi hình ảnh kết quả giao dịch cho người bị hại. Tôi có.
Lên mạng để tìm kiếm những cái cửa hàng mua bán và giao hàng chuyển khoản trên mạng.
Giao dịch với chủ hàng, xong rồi chủ hàng đồng ý giao hàng.
Lúc đấy tôi mới sử dụng cái phần mềm chỉnh sửa ảnh để sửa tên tuổi, rồi số tài khoản, số tiền.
Để sao cho phù hợp với cái đơn đặt hàng của mình đặt.
Cho người bán hàng và người ta giao hàng cho tôi. Công an huyện Gia Viễn chúng tôi đã triển khai một số biện pháp công tác.
Trước hết là chúng tôi đẩy mạnh công tác tuyên truyền những phương thức thủ đoạn của tội phạm lừa đảo trên mạng.
Để quần chúng nhân dân biết phòng ngừa và cảnh giác cũng như là tố cáo cái hành vi vi phạm của đối tượng.
Cho cơ quan điều tra để kịp thời xác minh và xử lý, chỉ đạo các đội nghiệp vụ.
Tiếp tục sử dụng các biện pháp nghiệp vụ để nắm bắt diễn biến hoạt động của số đối tượng.
Có tiền án tiền sự về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ đó đã đấu tranh điều tra xử lý nghiêm những đối tượng có hành vi vi phạm.
Để tích cực chủ động phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bên cạnh vai trò của lực lượng công an, mỗi người dân cần nâng cao hơn nữa ý thức cảnh giác.
Chủ động đề phòng, tích cực phát hiện tố giác tội phạm, nhất là khi có khách đến mua hàng.
Đề nghị giao dịch trực tuyến, chuyển khoản bằng tài khoản ngân hàng.
Thì chỉ nên giao hàng khi tài khoản của mình báo đã nhận được tiền.
Đồng thời báo ngay cho chính quyền hoặc cơ quan công an khi có dấu hiệu nghi vấn. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ vừa triệt phá ổ nhóm đánh bạc dưới hình thức mua bán số lô số đề và cá độ bóng đá do Đinh Quốc Vũ cầm đầu. 6 đối tượng bị bắt giữ, thu giữ nhiều điện thoại di động và số tiền 450 triệu đồng. Thủ đoạn của các đối tượng là toàn bộ hoạt động đánh bạc đều được thực hiện qua điện thoại di động, chỉ nhận bảng lô đề và cá độ bóng đá của các thư ký và những con bạc.
Các đối tượng thường xuyên thay đổi địa điểm khác nhau nhằm tránh sự phát hiện của lực lượng công an.
Ngoài ra, nhóm đối tượng trên còn có hoạt động cho vay lãi nặng với mức lãi suất giao động.
Từ 3.000 đồng đến 5.000 đồng một triệu đồng một ngày.
Khi con nợ không có khả năng thanh toán sẽ sử dụng các đối tượng có tiền án tiền sự.
Nhân thân xấu, mang theo hung khí đến nhà các con nợ để uy hiếp, khống chế.
Ép buộc các con nợ phải trả tiền.
Công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên đang xác minh làm rõ một đối tượng có hành vi tàng trữ.
Mua bán linh kiện, cụm chi tiết linh kiện để lắp ráp súng khí nén hơi.
Trước đó vào sáng ngày 2 tháng 3 tại phường Tân Lập, thành phố Thái Nguyên.
Đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Thái Nguyên tiến hành kiểm tra một xe ô tô khách tuyến Bắc Giang Thái Nguyên.
Phát hiện trên xe có hai bao tải chứa 9 linh kiện hàng, bên trong là các linh kiện phụ kiện súng hơi.
Qua kiểm đếm có 6.160 viên đạn trì.
Và 42 linh kiện phụ kiện súng các loại.
Công an thành phố Thái Nguyên đã xác minh làm rõ, xác định chủ hàng là Giáp Đức Trung.
Trú tại huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Tại cơ quan công an, Trung khai nhận mua các loại linh kiện phụ kiện súng nén hơi.
Trên một số trang mạng xã hội, sau đó bán lại cho người có nhu cầu để hưởng tranh lệch.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Đến nay, hơn 2,55 triệu ca mắc COVID-19 tại Việt Nam đã khỏi.
Nước ta cũng thực hiện tiêm hơn 195 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 3.885.631 ca mắc COVID-19.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 95.127 ca một ngày.
Tổng số ca được điều trị khỏi là 2 550 525 ca.
Số bệnh nhân nặng đang được điều trị là 3.840 ca.
Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm là hơn 195 triệu liều.
Trong đó số liều tiêm cho người.
Từ 18 tuổi trở lên là gần 179 triệu liều.
Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là gần 17 triệu liều.
Theo hướng dẫn chăm sóc tại nhà đối với trẻ em mắc COVID-19 do Bộ Y tế vừa ban hành.
Bộ Y tế lưu ý các phụ huynh không tự ý dùng thuốc kháng virus, kháng sinh, kháng viêm.
Cho trẻ mắc covid mười chín chăm sóc tại nhà khi chưa có chỉ định của nhân viên y tế và không xông cho trẻ em.
Bộ Y tế cũng vừa có công điện gửi ban nhân dân các tỉnh thành phố tăng cường chỉ đạo quyết liệt.
Nhằm khắc phục tình trạng khan hiếm trang thiết bị y tế phòng chống dịch COVID-19 trên thị trường.
Bảo đảm chất lượng sản phẩm với giá thành hợp lý.
Các địa phương cần tăng cường công tác thanh tra kiểm tra việc niêm yết giá bán và bán đúng giá niêm yết.
Kiểm tra và ngăn chặn các hành vi lợi dụng tình hình khan hiếm trang thiết bị y tế trên thị trường.
Để đầu cơ găm hàng, mua gom hàng hóa hoặc lợi dụng dịch bệnh để tăng giá bán các trang thiết bị y tế.
Phòng chống dịch covid mười chín bất hợp lý, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Đồng thời chỉ đạo Sở Y tế giao nhiệm vụ cho các bệnh viện, trạm y tế, nhà thuốc, đại lý bán lẻ.
Thực hiện niêm yết giá bộ xét nghiệm SARS cov 2 và bảo đảm chất lượng cung ứng sản phẩm này đến người dân.
Tổ chức thanh tra kiểm tra để phát hiện sớm các tổ chức cá nhân vi phạm.
Và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm trên địa bàn.
Tại Hà Nội, số ca mắc không ngừng gia tăng trong những ngày gần đây.
Thậm chí là đã vượt 5 con số mỗi ngày. Số F0 điều trị tại nhà cũng gia tăng.
Với F0 điều trị tại nhà thì việc cần thiết là phải thông báo với y tế cơ sở nơi mình sinh sống.
Tuy nhiên thì nhiều F0 cho biết là gọi rất nhiều cuộc điện thoại tới y tế phường và cả đường dây nóng.
Nhưng không ai bắt máy. Đến khi ra phường khai báo và test lại thì quá đông và nhiều F0 đã phải quay về.
Xét nghiệm trước đó ở công ty cho kết quả dương tính với covid mười chín.
Chị Hà đã gọi ra phường để xin hướng dẫn và khai báo y tế.
Tuy nhiên, sau nhiều lần liên lạc không được, ngày hôm sau chị phải đích thân ra phường để khai báo. Cũng là tự giác.
ngày hôm sau chị phải đích thân ra phường để khai báo
Đó là tình trạng chung của rất nhiều F khác khi điều trị tại nhà.
Liên hệ điện thoại không được.
Bắt buộc người dân phải đến trực tiếp cơ sở y tế.
Việc xếp hàng như thế này tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh cao.
Khi người âm tính và dương tính với COVID-19 đứng lẫn lộn với nhau.
Khi bị F0 thì chị về nhà, chị tự cách ly ở nhà.
Chị cách ly ở nhà thì chị cũng có lên cái nhóm.
Chung cư ấy, thì chị tìm cái số điện thoại chị gọi.
Nhưng mà chắc chắn là các bạn ấy sẽ không nghe máy, kể cả số hotline. Vâng. Đây.
Khi về thì mình cũng báo cáo với bên.
Tổ trưởng, gọi tổ trưởng thì cũng không nghe máy.
Gọi bên trưởng tầng ấy thì người ta cũng nói là như thế đấy.
Về sau chị 2 ngày chị đỡ rồi thì chị mới gọi cho công an khu vực thì.
Công an khu vực người ta cũng bảo cái tình trạng nó cũng như vậy.
Hôm nay 7 ngày rồi chị ra đây để chị xem, để chị mua.
Xem là như thế nào thì đấy đông thế này chắc là chị đi về thôi.
Thực tế, số ca F trên địa bàn tăng nhanh, lực lượng cán bộ y tế có hạn.
Trong đó, nhiều cán bộ y tế đã thành F và xin nghỉ việc.
Trước tình trạng F không thể liên hệ với y tế phường.
Nhiều quận huyện đã họp bàn để đưa ra những giải pháp khắc phục.
Đối với việc thông tin liên lạc để đảm bảo thông suốt hơn nữa.
Thì chúng tôi cũng đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân quận.
Là bổ sung thêm các số điện thoại.
Đường dây nóng trên mỗi phường.
Hiện tại mỗi phường có hai điện thoại.
Thì chúng tôi sẽ dự kiến tham mưu bổ sung 3 đến 4 điện thoại.
Để làm sao chúng ta có thể giải quyết được cái khâu ách tắc.
Về vấn đề người dân hay công dân hay những người bệnh mà.
Gọi đến mà chưa được tiếp cận ngay cái thông tin của cơ sở y tế.
Sở Y tế Hà Nội cũng thừa nhận thực trạng người dân khó tiếp cận.
Dịch vụ y tế cấp xã phường.
Nguyên nhân là áp lực lên đội ngũ y tế cơ sở lớn.
Có phường số F lên đến hàng nghìn.
Trong khi nhân viên y tế chỉ có 8 đến 10 người.
Nên rất khó tránh chệch choạc trong công tác hỗ trợ người dân.
Thực tế, F tại Hà Nội chủ yếu là nhẹ, diễn biến chỉ như cảm cúm thông thường.
Vì thế, khi không liên hệ được y tế cơ sở.
Các f cần bình tĩnh và tỉnh táo lựa chọn kênh thông tin để giúp đỡ.
Trước tình hình số ca mắc COVID-19 tăng cao.
Bảo hiểm xã hội Hà Nội đề nghị các cơ quan liên quan tiếp nhận hồ sơ giải quyết chế độ bảo hiểm xã hội.
Đối với người điều trị COVID-19 theo quy định.
Thực hiện giải quyết kịp thời, không để hồ sơ chậm muộn.
Nghiêm cấm việc gây phiền hà khó khăn với người lao động.
Đồng thời hướng dẫn các trạm y tế xã, phường, thị trấn có trách nhiệm cấp kịp thời.
Giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội với người lao động.